Với những dấu hiệu chững lại về phát triển kinh tế trong những năm gần đây của thành phố Đà Nẵng.
So với các tỉnh, thành phố khác trong khu vực tại diễn đàn xúc tiến đầu tư Đà Nẵng hai nghìn.
Được tổ chức ngày hôm qua 15 tháng 10, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhắc nhở thành phố Đà Nẵng.
Trong thời gian tới cần phải có tầm nhìn chiến lược mang tầm khu vực trong xu thế hội nhập.
Và hướng đến cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 như hiện nay.
Tính lũy kế đến tháng 9 năm 2017, thành phố Đà Nẵng đã thu hút được 408 dự án trong nước.
Với số vốn đầu tư đạt hơn 101 tỷ đồng và hơn 520 dự án có vốn đầu tư nước ngoài.
Lên đến 3 tỷ đô la Mỹ. Đây cũng là những con số thu hút đầu tư lớn.
Và đã thể hiện được sự quan tâm của các nhà đầu tư trong và ngoài nước tới thành phố Đà Nẵng.
Tuy nhiên, theo các nhà đầu tư, thực tế thu hút đầu tư không có nghĩa là Đà Nẵng.
Đã phát triển được xứng tầm trong thời gian vừa qua.
Có những thách thức mà Đà Nẵng vẫn chưa đạt được.
Và cần phải có sự thay đổi.
Tôi nghĩ rằng thành phố Đà Nẵng cần phải tiếp tục nỗ lực để phát triển cơ sở hạ tầng đồng bộ và hoàn thiện hơn.
Không chỉ là đường xá và hệ thống giao thông mà cần chú trọng gìn giữ môi trường để phát triển bền vững. including also education. Of course, we need a lot of
Kết hợp đó là đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Vì đó là yếu tố cực kỳ quan trọng với sự phát triển của Đà Nẵng.
Cơ sở hạ tầng, nhân lực, chính sách, môi trường đầu tư.
Đó là hàng loạt các mong muốn mà các nhà đầu tư.
Các nhà hoạch định chính sách kỳ vọng.
Mong muốn thành phố Đà Nẵng mau chóng đề ra những giải pháp chiến lược phù hợp.
cho cả chung và dài hạn để góp phần đẩy mạnh phát triển.
Tuy nhiên, để thật sự là đầu tàu.
Thì Đà Nẵng cần xây dựng chiến lược phát triển có tầm ảnh hưởng và kết nối khu vực.
Trong thời gian tới thì tôi nghĩ là Đà Nẵng cần có một cái kế hoạch huy động tất cả các nguồn vốn một cách.
Một cách tốt nhất.
Có một cái tầm nhìn xa và có cái nhìn đồng bộ và hiện đại.
Đồng thời là làm sao có một cái sự kết nối giữa Đà Nẵng với các cái tỉnh lân.
Nhìn nhận xu thế phát triển trong thời kỳ mới cần phải có liên kết khu vực.
Tại diễn đàn xúc tiến đầu tư năm hai nghìn.
Thành phố Đà Nẵng đã giới thiệu đến các nhà đầu tư 9 dự án.
Mà Đà Nẵng đã và đang thu hút đầu tư trong thời gian tới.
Trong đó 3 dự án trọng điểm chiến lược để xây dựng liên kết phát triển hành lang kinh tế Đông Tây.
Và giữa Đà Nẵng với các tỉnh, thành phố lân cận được thành phố đặc biệt quan tâm.
Hệ thống giao thông cần phải hoàn chỉnh và hoàn thiện hơn.
Đó là các dự án như là di rời ga đường sắt, xây dựng đô thị tích hợp, rồi xây dựng cảng Liên Chiểu.
Đấy là những cái công trình kỹ thuật giao thông huyết mạch để đảm bảo sự phát triển của thành phố Đà Nẵng.
Tại diễn đàn thu hút đầu tư năm nay.
Thành phố Đà Nẵng đã thu hút đầu tư được 27 dự án với tổng vốn đầu tư trên 35.290 tỷ đồng.
Những con số ấn tượng trong thu hút đầu tư.
Đã tiếp tục nói lên sự coi trọng của các nhà đầu tư đối với thành phố Đà Nẵng.